Quý vị khán giả, hôm nay ngày 19 tháng 5 năm 2022, kỷ niệm 132 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu, vị cha già đáng kính của cả dân tộc Việt Nam. Mỗi năm vào dịp sinh nhật Bác, người dân trên cả nước lại tụ hội về quảng trường Ba Đình vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh. Và trong chương trình ngày hôm nay thì chúng tôi cũng sẽ dành thêm một phần thời lượng đề cập đến một vấn đề có thể coi là rất thiết thân đối với mỗi người, đó là thông tin cá nhân. Có lẽ là không ai trong chúng ta chưa từng một lần nhận được.

khi mà chị nhận được cái lồng này thì chị còn hỗ trợ một chút công công để cướp phí đóng gói bảo hiểm hàng hóa

Đó là cuộc gọi từ các cơ quan công quyền. Nó còn dọa là lúc mà đi về chị nhá, trong quá trình này là đang có cho hai công an đang theo dõi chị. Nếu chị có hình tượng trốn đi đâu và đi đâu là chúng tôi bắt luôn. Chị ơi, hai sợi lồng này là có tổng trị giá là 750.000 đồng, nhưng mà thầy sẽ gửi tặng tới chị là hoàn toàn miễn phí ạ. Khi mà chị nhận được cái lồng này ấy chị thì chỉ cần hỗ trợ một chút cái công, cái cước phí đóng gói bảo hiểm hàng hóa, thì bạn bưu tá giúp thầy mang cái lộc từ bên Chùa Vàng Thái Lan về và giao tận tay thật Thanh Xuân Hà Nội cho mình là 199.000 đồng cước phí thôi chị nhé. Dữ liệu các đối tượng mua bán trao đổi chứa thông tin rất chi tiết về các cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp.
Như họ tên, ngày sinh, số chứng minh nhân dân, địa chỉ, số điện thoại, thông tin tài khoản ngân hàng.
Bao gồm cả số dư, thân nhân, chức vụ, vị trí công tác.
Những dữ liệu này bị giao bán công khai thông qua nhiều trang web, tài khoản, trang nhóm trên mạng xã hội.
Facebook, Zalo, Telegram, diễn đàn tin tặc.
Có thể nói là việc mua bán thông tin cá nhân trên internet.
Vẫn diễn ra nhan nhản và bất cứ ai trong chúng ta thì cũng có thể là nạn nhân của những cuộc mua bán kiểu này.
Thế nhưng trên thực tế thì nhiều người dân, tổ chức doanh nghiệp hiện nay vẫn còn mơ hồ.
Với những chế tài pháp luật liên quan đến dữ liệu thông tin cá nhân.
Đơn cử là khi một doanh nghiệp khai trương văn phòng bất động sản thì họ sẵn sàng chi một khoản tiền lớn.
Để mua một số lượng thông tin cá nhân của khách hàng.
Từ đó thì họ phân công nhân viên hàng ngày gọi điện mời chào khách hàng tham gia đầu tư.
Vậy hành động đó có vi phạm pháp luật hay không và mức xử lý là như thế nào? Trong quá trình thu thập tài liệu thì chúng tôi đã phát hiện ra rất nhiều các cái tài khoản, các cái cá nhân lên không gian mạng để giao mua dữ liệu một cách công khai. Và trong quá trình đấu tranh trong chuyên án thì chúng tôi đã thu thập được nhiều tài liệu, phát hiện nhiều giao dịch và cũng như là làm rõ một số cá nhân có liên quan trong việc mua dữ.
Đáng chú ý là trong số này thì có một số doanh nghiệp trong lĩnh vực bất động sản, bảo hiểm.
Hoặc là trung tâm đào tạo ngoại ngữ đã mua những dữ liệu này.
Một số đã mua với số lượng lớn để sử dụng trái phép.
Và cơ quan điều tra cùng với chúng tôi cũng sẽ làm rõ về cái loại dữ liệu mà các đối tượng mua trái phép để sử dụng.
Cũng như là cái mục đích mua và hậu quả tác hại, đặc biệt là số tiền chiếm hưởng.
Để từ đó có cái biện pháp xử lý phù hợp.
Và theo quy định pháp luật thì nếu trong trường hợp mà sử dụng trái phép và thu lợi bất chính trên 50 triệu.
Thì có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về cái tội đưa hoặc sử dụng trái phép trên mạng máy tính, mạng viễn thông.
Theo điều 288 Bộ luật Hình sự.
Hoặc nếu thông tin đấy chưa là thông tin về dữ liệu về ngân hàng.
Thì có thể phạm tội về tội thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán, công khai hóa trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Theo điều 291 Bộ luật Hình sự.
Thực tế là chúng ta đều biết khi mà tiến hành các giao dịch như là với ngân hàng, công ty điện lực, cơ sở y tế khám chữa bệnh.
Thì chúng ta bắt buộc phải cung cấp thông tin cá nhân của mình.
Và theo quy định thì các tổ chức doanh nghiệp trên phải có trách nhiệm để giữ bí mật, bảo vệ an toàn thông tin cá nhân của khách hàng.
Thế nhưng trong nhiều chuyên án mà cơ quan công an đấu tranh bóc gỡ đã cho thấy có sự buông lỏng quản lý.
Sơ hở từ các doanh nghiệp tổ chức nắm giữ thông tin khách hàng.
Từ đó dẫn đến hàng triệu thông tin cá nhân bị đánh cắp hoặc là được đem ra giao bán. Một điều trong quá trình.
quản lý dữ liệu quản lý dữ liệu
Và rõ ràng là với những lượng dữ liệu này thì chắc chắn các đối tượng phải thu thập từ những nguồn mà quản lý dữ liệu. Và trong quá trình điều tra thì chúng tôi đã phát hiện dấu hiệu có sự buông lỏng quản lý.
Thiếu trách nhiệm của các cơ quan doanh nghiệp mà quản lý thông tin cá nhân người dùng.
Để cho các đối tượng chiếm đoạt sử dụng trái phép.
Và có nhiều cái thông tin mà các đối tượng công khai giao bán trong thời gian dài.
Nhưng mà đã không được các tổ chức cá nhân.
Có trách nhiệm liên quan phát hiện cũng như là tố giác.
Và cũng như là thực hiện trách nhiệm của mình đối với cái khách hàng của mình.
Việt Nam cũng đã có khung pháp lý ở mức độ cơ bản về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Song mỗi người cần tự bảo vệ trên môi trường số, đảm bảo an toàn cho các tài khoản trực tuyến.
Như là tài khoản ngân hàng, ví điện tử, thư điện tử, Facebook.
Cũng đã đến lúc các cơ quan quản lý nhà nước, các tổ chức doanh nghiệp và đặc biệt.
Mỗi người dân cần phải ý thức được tầm quan trọng của vấn đề bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Khi tham gia sử dụng các dịch vụ trên không gian mạng.
Chúng ta phải nâng cao nhận thức của mình về cái tầm quan trọng, cái độ nhạy cảm của thông tin cá nhân.
Để từ đó chúng ta thực hiện một số biện pháp.
Ví dụ như là chúng ta thận trọng trong các giao dịch, không thận trọng khi mà chúng ta cung cấp thông tin.
Đặc biệt là thông tin trên không gian mạng hoặc là thông tin khai báo thông tin.
Ở những cái trang web mà chúng ta nó có độ tin cậy thấp.
Thứ hai là khi chúng ta thực hiện các giao dịch thì chúng ta phải nâng cao cái đòi hỏi của mình.
Trong việc là yêu cầu các cơ quan doanh nghiệp phải bảo mật thông tin cho mình.
Và đối với doanh nghiệp, có rất nhiều doanh nghiệp coi cái dữ liệu cá nhân của người dùng.
Việc sử dụng trái phép nó như là một cái biện pháp trong việc chúng ta kinh doanh buôn bán.
Và đây là cái hành vi rõ ràng hành vi vi phạm pháp luật và cần phải chấm dứt, cần phải chấm dứt.
Và chúng tôi cũng sẽ điều tra làm rõ trách nhiệm để xử lý theo quy định pháp luật.
Cách đơn giản nhất là mỗi.
Người dân doanh nghiệp cần phải coi dữ liệu thông tin cá nhân là một loại tài sản.
Và chúng ta cần có ý thức cũng như là kiến thức để bảo vệ an toàn loại tài sản cá nhân này.
Bởi thực tế đã chứng minh là khi loại tài sản này bị lộ lọt, bị giao bán.
Thì hệ lụy sẽ khó lường cả về trước mắt và lâu dài.
Chương trình sẽ tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.
Thành phố Hồ Chí Minh tăng tốc chuyển đổi hóa đơn điện.

Là một trong 6 tỉnh thành phố đầu tiên trên cả nước.
Thực hiện triển khai hóa đơn điện tử.
Đến nay đã có trên 94% doanh nghiệp và 99% hộ kinh doanh tại thành phố Hồ Chí Minh hoàn tất chuyển đổi.
Ngành thuế thành phố Hồ Chí Minh phấn đấu đến ngày 31 tháng.
Năm, 100% doanh nghiệp sẽ thực hiện hóa đơn điện tử sớm hơn một tháng so với kế hoạch.
Chuyển đổi số càng sớm, người nộp thuế và doanh nghiệp sẽ càng được hưởng nhiều lợi ích mà hóa đơn điện tử mang lại.
Hơn 2.300 tỷ đồng vốn vay ưu đãi đã đến tay người dân.
Chỉ trong vòng một tháng qua, Ngân hàng Chính sách Xã hội đã giải ngân hơn 2.335 tỷ đồng vốn vay ưu đãi.
Cho người lao động tìm việc làm hay vay mua nhà ở xã hội.
Thực hiện các chương trình tín dụng theo nghị quyết 11 của Chính phủ.
Năm nay, dự tính mục tiêu giải ngân trong chương trình tín dụng chính sách là
9.000 tỷ đồng.
Hà Nội giải thể cơ sở điều trị F thể nhẹ và không triệu chứng.
Ca mắc giảm, phần lớn F0 điều trị tại nhà.
Hà Nội quyết định giải thể 13 cơ sở thu dung điều trị người bệnh COVID-19 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Quyết định được đưa ra trong bối cảnh dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố đã hạ nhiệt.
Số ca mắc mới của Hà Nội hiện dưới 1.000 ca một ngày.
Trong gần một tuần nay, mỗi ngày dưới 500 ca.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng tôi điểm những nội dung nổi bật trên các số báo ra sáng ngày hôm nay.
Nhân kỷ niệm 132 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, báo Công an Nhân dân Online đăng tải bài viết có nhan đề.
Tư tưởng Hồ Chí Minh, kim chỉ nam cho các mặt công tác công an.
Nội dung bài viết nêu rõ, đối với lực lượng công an nhân dân, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đặt nền móng cho lý luận công an.
Đó là tư tưởng quý báu đối với nhiều lĩnh vực công tác công an hiện nay.
Theo người, công an nhân dân phải tuyệt đối trung thành với Đảng, Tổ quốc và nhân dân.
Vì nhân dân phục vụ, xứng đáng là lực lượng nòng cốt trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Người cũng đã căn dặn toàn thể cán bộ và chiến sĩ công an phải gắn bó với nhân dân.
Nỗ lực cố gắng vượt qua mọi khó khăn, làm trọn nhiệm vụ nặng nề nhưng rất vẻ vang của công an cách mạng.
Xứng đáng với lòng tin cậy của nhân dân, của Đảng và Chính phủ.
Những lời dạy của người chính là chiến lược, nghệ thuật công tác công an.
Tư tưởng của người đã được các thế hệ cán bộ công an nhân dân tiếp thu và phát triển.
Trở thành lý luận Công an Nhân dân Việt Nam thời đại Hồ Chí Minh.
Bộ Tài chính sẽ bố trí những cán bộ có năng lực về chuyên môn, có phẩm chất đạo đức.
Vào những vị trí chủ chốt của Ủy ban Chứng khoán, Sở Giao dịch Chứng khoán Tp hcm.
Để quản lý, tổ chức để thị trường chứng khoán vận hành liên tục và hiệu quả.
Thông tin được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online.
Ông Nguyễn Đức Chi, Thứ trưởng Bộ Tài chính cho biết.
Cơ quan có thẩm quyền đã kiểm tra các hoạt động trên thị trường chứng khoán.
Các cơ quan quản lý nhà nước về chứng khoán.
Qua quá trình kiểm tra, kết quả phát hiện những tồn tại yếu kém.
Thậm chí khuyết điểm của một số cán bộ công chức trong quá trình thực thi nhiệm vụ.
Quan điểm của Bộ Tài chính là tiếp thu đầy đủ và thực hiện nghiêm kết luận.
Của cơ quan kiểm tra về kế hoạch nhân sự của Ủy ban chứng khoán.
Cũng như Sở giao dịch chứng khoán tp hcm.
Trong thời gian tới. Ông Chi cũng cho biết.
Bộ Tài chính luôn chủ động và có phương án đảm bảo thị trường chứng khoán.
Vận hành liên tục, ổn định và an toàn.
Còn trên báo Lao động có đề cập đến một nội dung.
Đang được người lao động hết sức mong chờ.
Lương tối thiểu vùng có thể tăng từ ngày 1 tháng 7 năm 2022.
Bài báo cho hay.
Ông Ngọ Duy Hiểu, Phó Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho biết.
Vừa qua, Tổng Lao động Liên đoàn Việt Nam.
Đã tham gia Hội đồng tiền lương quốc gia.
Các cán bộ công đoàn đã tham gia đàm phán.
Thể hiện được vai trò đại diện.
Chăm lo bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp.
Của đoàn viên người lao động.
Qua đó đề xuất mức tăng lương tối thiểu vùng.
Lên 6% từ ngày 1 tháng 7 năm 2022.
Và được Hội đồng Tiền lương Quốc gia chấp thuận.
Có thể việc tăng lương tối thiểu vùng.
Sẽ thực hiện từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Việc tăng lương sẽ giúp người lao động.
Vơi bớt một chút khó khăn.
Trong khi giá cả các mặt hàng tăng nhiều.
Trong thời gian qua, nhiều bậc phụ huynh.
Có băn khoăn trước việc sách giáo khoa mới.
Có giá cao hơn nhiều so với trước.
Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Chỉ ra nhiều nguyên nhân của việc này.
Báo điện tử VN Express trích đăng như sau.
Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Chỉ ra một số điểm khác biệt cơ bản.
Giữa chi phí tổ chức biên soạn sách mới và cũ.
Thứ nhất là về nguồn vốn.
Việc tổ chức biên soạn, xuất bản sách giáo khoa.
Hiện được thực hiện bằng nguồn vốn.
Do doanh nghiệp tự đầu tư.
Còn với sách giáo khoa cũ.
Chi phí tổ chức bản thảo được chi trả.
Bằng ngân sách nhà nước và vốn vay ngân hàng thế giới.
Thứ hai, theo nhà xuất bản.
Chi phí nhuận bút với sách giáo khoa mới.
Cao hơn so với sách giáo khoa cũ.
Do cơ chế cạnh tranh để tìm kiếm.
Và giữ chân các tác giả giỏi.
Thứ ba, về quy cách.
Chất lượng sách cũng thay đổi.
Theo hướng hình ảnh hóa nội dung.
Nên được in với nhiều màu hơn.
Do đó, đơn giá công in tăng lên 23.
So với sách cũ.
Cuối cùng, nhà xuất bản nhắc tới chi phí marketing.
Giá sách cũ không phải phân bổ cho khoản này.
Báo Kinh tế và Đô thị.
Số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết.
Có nhan đề Hệ thống thủy lợi.
Đang bị ô nhiễm nặng.
Nội dung bài viết.
Đề cập đến thống kê của Sở Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn Hà Nội.
Trên địa bàn thành phố hiện có hơn 35.
Tuyến kênh mương với tổng chiều dài.
Khoảng 21.000 km.
Hệ thống thủy lợi trải dài trên các địa bàn.
Các quận, huyện, thị xã.
Phục vụ tưới tiêu, chống ngập úng.
Và tạo dựng cảnh quan môi trường.
Tuy nhiên hiện nay, hệ thống sông, các tuyến kênh mương.
Tại nhiều địa phương đang bị ô nhiễm nghiêm trọng.
Việc nguồn nước không đảm bảo tiêu chuẩn.
Ảnh hưởng lớn đến sản xuất của bà con nông dân.
Đặc biệt là năng suất.
Và chất lượng nông sản thực phẩm.
Trước tình trạng nguồn nước bị ô nhiễm.
Các xí nghiệp thủy lợi, hợp tác xã và người dân.
Phải tìm cách xoay sở tự khắc phục.
Vừa rồi là phần điểm qua một số thông tin.
Đáng chú ý trên các số báo ra sáng ngày hôm nay.
Những nội dung chi tiết mời quý vị tìm đọc.
Trên các số báo.
Trước khi đến với những dự báo chi tiết về thời tiết.
Cho các vùng trên cả nước. Mời quý vị điểm lại.
Những nội dung chính đã phát trong chương trình.
An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Liên tiếp các vụ vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vừa bị công an tỉnh Lai Châu.
Triệt phá trong những ngày vừa qua.
Năm đối tượng cùng tăng vật hơn 23 bánh heroin.
Đã bị lực lượng công an bắt quả tang thu giữ.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa triệt xóa.
Đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Qua mạng internet, qua đó bắt giữ.
Nhiều đối tượng liên quan.
Trong vòng một tháng từ ngày 15 tháng 4 đến ngày 15 tháng 5.
Ngô Văn Tùng chia tài khoản Trang.
Thành 5 tài khoản tổng.
Rồi giao cho các đối tượng để tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc với số tiền hơn 20 tỷ đồng.
Bộ Công an phát hiện nhiều tổ chức cá nhân.
Liên quan đến hoạt động mua bán.
Sử dụng trái phép thông tin, dữ liệu cá nhân.
Trên không gian mạng.
Việt Nam đã có khung pháp lý ở mức độ cơ bản.
Về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Song mỗi người cần tự bảo vệ trên môi trường số.
Đảm bảo an toàn cho các tài khoản trực tuyến.
Như tài khoản ngân hàng, ví điện tử, thư điện tử, Facebook.
Ca mắc giảm, phần lớn F0 điều trị tại nhà.
Hà Nội quyết định giải thể 13 cơ sở thu dung.
Điều trị người bệnh covid mười chín.
Không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Quyết định được đưa ra trong bối cảnh.
Covid 19 trên địa bàn thành phố đã hạ nhiệt.